Sáng nay đã xảy ra một vụ cháy tại nhà máy luyện thiếc thuộc công ty cổ phần kim loại màu Nghệ Tĩnh tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, khi công nhân đang tiến hành bàn giao giữa ca đêm và ca sáng thì bất ngờ xảy ra vụ cháy.
Ngọn lửa xuất phát từ lò luyện thiếc, do nhiệt độ tại lò cao, ngọn lửa bùng phát nhanh rồi lan ra xung quanh.
Nhận được tin báo, các lực lượng địa phương đã cùng tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế, rất may là không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.